Trong khuôn khổ chương trình Đối tác Thái Bình Dương năm 2019 tại tỉnh Phú Yên.
Tại trường tiểu học Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa đã diễn ra lễ khởi công xây dựng 3 phòng học.
Gồm các thiết bị cơ bản cho 75 em học sinh.
Tham dự có Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam, chỉ huy trưởng chương trình Đối tác Thái Bình Dương năm 2019.
Cùng chính quyền, các ngành chức năng của tỉnh Phú Yên.
Các phòng học có diện tích sàn từ 180 đến 200 m hai, bảo đảm chứa được 150 người.
Khi có sự cố thiên tai.
Ngoài ra, chương trình còn cải tạo, sửa chữa, nâng cấp 6 phòng học khác của điểm trường.
Thuộc trường tiểu học Hòa Mỹ Tây.
Chương trình cũng đã dành thời gian trao đổi với báo chí về kết quả hoạt động.
cũng như ý nghĩa diễn ra từ ngày 6 đến ngày 17 tháng 5 năm 2019.
Sáng cùng ngày, chương trình Đối tác Thái Bình Dương năm 2019 đã tổ chức hoạt động.
Trao đổi chuyên sâu về đối phó với thảm họa thiên nhiên.
Hội thảo về đối phó với các thảm họa có số lượng thương vong lớn.
Trao đổi chuyên sâu về máu, phẫu thuật, tim mạch.